Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày hôm nay, một khối không khí lạnh mới sẽ tăng cường xuống nước ta.
Cùng lúc này, các nhiễu động trong đới gió đông cũng có xu hướng dịch chuyển từ phía Nam lên phía Bắc.
Vì thế trong ngày hôm nay và ngày mai, Bắc Bộ có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng khu vực Nam Đồng Bằng, tại phía Đông Bắc Bộ có mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to.
Sau đó sang đến ngày 25 tháng 11 thì mưa có xu hướng giảm dần, chủ yếu chỉ còn mưa rào rải rác.
Nhưng khả năng cao là từ đêm 25 sang đến ngày 26, do vùng hội tụ gió trên cao di chuyển từ phía tây sang nên mưa sẽ trở lại.
Cùng với mưa thì nền nhiệt giảm nhẹ, giao động trong khoảng từ 18 đến 28 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai, mưa rông cũng tăng nhẹ.
Sang đến ngày 25 thì mưa giảm xuống diện vài nơi, nhưng sau đó đến chiều tối ngày 25 thì mưa sẽ tăng trở lại.
Còn về nhiệt độ, do có mưa nên mức nhiệt trên khu vực cũng giảm đôi chút.
Giao động trong khoảng từ 19 đến 31 độ.
Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Sau có thêm không khí lạnh nên vẫn có mưa, mưa rào.
Riêng khu vực Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 30 đến 60 mm, có nơi cao hơn.
Từ ngày 25 trở đi, mưa giảm nhẹ.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Khoảng từ 22 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày mai mưa có xu hướng giảm dần, chủ yếu có mưa rào và dông rải rác.
Số điểm có mưa vừa mưa to được thu hẹp lại đáng kể.
Về nhiệt độ, nền nhiệt cao nhất trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ ở trong ngưỡng 28 đến 31 độ.
Với vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới tiếp tục chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp xích đạo.
Vì thế mà vẫn có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi mưa to, nhưng tập trung chủ yếu là về chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Nền nhiệt tại đây phổ biến dao động trong khoảng từ 17 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng tiếp tục chịu tác động của rãnh xích đạo.
Nên thời đoạn 3 ngày tới vẫn duy trì mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to, người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn dao động trong khoảng từ 23 đến 32 độ.